Vừa qua báo cáo tại cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Đồng Nai.
Bác sĩ Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế cho biết hiện Đồng Nai có trong kho khoảng 1,3 triệu liều vaccine các loại.
Cụ thể, Đồng Nai hiện đang có 400.000 liều Sinopharm dùng để tiêm mũi 2.
Liều Pfizer dùng để tiêm mũi 2 cho người đã tiêm mũi 1 Pfizer và Moderna.
Số còn lại là AstraZeneca, trong đó có 500 liều dùng để tiêm mũi một.
Nếu tiêm hết số vaccine này thì Đồng Nai hoàn thành việc phủ mũi 1 cho người 18 tuổi trở lên với tỷ lệ 100% dân số cần tiêm.
Tuy nhiên, theo bác sĩ Vũ, hiện công tác tiêm chủng có một số trở ngại là kim tiêm đang thiếu.
Nguyên nhân thiếu kim tiêm là do Bộ Y tế phân bổ chưa về kịp Đồng Nai.
Bác sĩ Vũ cho biết trong kho Đồng Nai chỉ còn khoảng 250 bộ kim tiêm.
Mới đây, Sở Y tế Đồng Nai đã mượn của Viện Pasteur tp Hcm 50 kim tiêm.
Nếu trong những ngày tới kim tiêm chưa về kịp, các địa phương có thể sẽ phải mua để tiêm sớm.
Cho người dân, bác sĩ Vũ nói. Về việc số lượng kim tiêm Bộ Y tế đã phân bổ cùng với số lượng vaccine.
Nhưng do chưa về kịp, thông tin mà bác sĩ Vũ nắm được là kim tiêm đang trên đường vào Đồng Nai.
Dự kiến thứ Bảy tuần này, tức ngày 9 tháng 10 sẽ nhận được.